Ngày 25 tháng 7, ngành y tế Quảng Ninh và Thừa Thiên Huế cho biết các trường hợp là F1 và F2 của bệnh nhân COVID-19 số 416.
Ở hai địa phương này đã có kết quả xét nghiệm ban đầu.
Hai trường hợp có yếu tố dịch tễ liên quan bệnh nhân số 416 tại Quảng Ninh đã được đưa vào cách ly.
Tại bệnh viện cách ly đặc biệt số 2, Bệnh viện Lao Phổi tỉnh Quảng Ninh và lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả ban đầu, hai trường hợp này âm tính với virus SARS-CoV-2.
Còn tại Thừa Thiên Huế, ngành y tế tỉnh đã tiến hành truy vết, xác định trường hợp F2 sinh năm 1999.
Trú tại thành phố Huế, hiện đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trường hợp F2 này đang được yêu cầu tự cách ly tại nơi cư trú để đảm bảo công tác phòng chống dịch.